Có thể khiến giá cả hàng hóa tăng lên để tương xứng, từ đó khiến lạm phát tăng trong dài hạn và tác động đến nền kinh tế. Ông nói thêm cần nhanh chóng có biện pháp ngăn chặn giá vàng đang tăng điên cuồng hiện nay để giảm thiểu những tác động đến kinh tế.
Còn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long nhận định, hệ lụy lớn nhất của hiện tượng giá vàng tăng cao và chênh lệch lớn với giá thế giới là tình trạng buôn lậu vàng gia tăng.
Vàng buôn lậu được tuồn vào cửa hàng vàng nhỏ lẻ, người dân có thể mua phải vàng kém chất lượng. Điều này gây thất thu thuế, chảy máu ngoại tệ.
Giá vàng tăng cao cũng tạo môi trường cạnh tranh không lành mạnh, ảnh hưởng đến nền kinh tế vĩ mô.
Giá vàng miếng gần đây tăng điên cuồng, bất chấp giá thế giới không có biến động và thậm chí đi xuống. Vì thế, theo giới chuyên gia, đó là sự tăng giá bất thường.
Đã có nhiều chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng, cơ quan quản lý về việc thanh tra thị trường vàng, xử lý mọi hành vi đầu cơ đẩy giá.
Nhưng các chuyên gia cho rằng điều này vẫn chưa đủ mạnh để kìm chân giá vàng khi chưa có chế tài cụ thể và đủ mạnh.
Nhiều chuyên gia còn nghi ngại kịch bản giá vàng miếng SJC tăng vọt bất thường như hiện nay là có chủ ý nhằm tạo thuận lợi cho kinh doanh vàng nhẫn.
Từ trước đến nay giá vàng tăng được lý giải là do thiếu cung, nhưng đến khi đấu thầu để tăng cung thì kết quả cho thấy thị trường cũng không cần nguồn cung này.
Nhiều phiên đấu thầu đã bị hủy bỏ, trong khi hai phiên thành công chỉ bán được 6.800 lượng.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng đặt câu hỏi, có phải vì giá vàng không ảnh hưởng nhiều đến kinh tế?
Nên cơ quan quản lý chưa muốn bỏ nhiều.
Trữ ngoại tệ để kéo giá vàng xuống thấp hơn, đồng thời cũng chưa mạnh tay dẹp loạn.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long cũng nhận xét những bất cập trên thị trường vàng rất chậm được giải quyết.
Chứng tỏ sự chưa quyết liệt của các cơ quan ban ngành khi can thiệp vào thị trường này.
Nhiều phân tích chỉ ra rằng cơ chế quản lý thị trường vàng trong nước còn bất cập, thể hiện sự lỗi thời của Nghị định 24.
Chính phủ, Thủ tướng đã ra nhiều công điện yêu cầu bình ổn thị trường vàng.
Thực hiện nguyên tắc thị trường để quản lý, giảm bớt chênh lệch của giá vàng trong nước với giá vàng thế giới.
Tuy vậy đến nay, nút thắt này vẫn chưa được tháo bỏ.
Ông Long nói quan trọng là phải cấp bách thay thế Nghị định 24.
Việc cân nhắc sửa nghị định này đã được đưa ra các hội thảo, hội nghị một vài năm nay rồi mà vẫn chưa sửa được.
Nhiều chuyên gia cũng chỉ ra rằng giá vàng tăng một cách vô lý.
Ngoài yếu tố tâm lý của người dân chính là do sự độc quyền trên thị trường.
Thế độc quyền này từ lâu đã được cảnh báo nên dẹp bỏ.
Nhưng cơ quan quản lý vẫn chưa đưa ra được quyết định cuối cùng.
Thị trường vàng sẽ ổn định khi có chính sách ổn định, cùng với cơ chế giám sát chặt chẽ hơn.
Từ đó giảm hiện tượng đầu cơ, găm giữ và đẩy giá tăng phi lý, tạo sự minh bạch, phát triển bền vững.
Do đó, các cơ quan chức năng cần vào cuộc sớm nhất.
Nhằm khắc phục ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã chủ trì cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Sau khi nghe báo cáo số 141 BCNHNN ngày 8 tháng 5 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới và ý kiến các đại biểu tham dự cuộc họp.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái kết luận.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền đã triển khai các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Tuy nhiên, tình hình chưa có nhiều chuyển biến.
Trong nước tiếp tục tăng, tình trạng chênh lệch cao giữa giá vàng miếng trong nước và giá vàng thế giới chưa được khắc phục.
Để tăng cường hiệu quả các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các bộ, cơ quan liên quan theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, đầy đủ hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp quản lý thị trường vàng cả trước mắt và lâu dài.
Theo ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Chính phủ tại các nghị quyết, công điện, chỉ thị và các văn bản có liên quan.
Nhất là thông báo số 160 TB VPCP ngày 11 tháng 4 năm 2024 của Văn phòng Chính phủ, trong đó tập trung thực hiện các nhiệm vụ và giải pháp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các đại biểu dự họp khẩn trương rà soát.
Đánh giá toàn diện kết quả triển khai các giải pháp quản lý.
Thị trường vàng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong thời gian qua, diễn biến thị trường trong nước, quốc tế để theo thẩm quyền xem xét thực hiện kịp thời hơn.
Hiệu quả hơn các giải pháp, công cụ điều hành theo quy định của pháp luật để ổn định, bình ổn ngay thị trường vàng theo mục tiêu đề ra.
Bảo đảm hiệu lực, hiệu quả, sát với tình hình thực tiễn hoạt động của thị trường vàng, khắc phục ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế.
Tranh lệch ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, hiệu quả, lành mạnh, công khai, minh bạch, đúng quy định pháp luật.
Không để vàng hóa nền kinh tế và ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô, an ninh tài chính tiền tệ quốc gia.
Khẩn trương thực hiện ngay việc thanh tra kiểm tra chuyên ngành đối với thị trường vàng, hoạt động của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh vàng.
Các cửa hàng, đại lý phân phối và mua bán vàng miếng, việc tuân thủ các quy định liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh theo quy định.
Tại Nghị định số 24 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012, quy định pháp luật về cạnh tranh và các quy định pháp luật có liên quan.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 5 năm 2024, không để chậm trễ hơn nữa.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với thị trường vàng theo đúng quy định pháp luật, quản lý chặt chẽ hoạt động sản xuất và kinh doanh vàng miếng.
Kịp thời chấn chỉnh và xử lý nghiêm các vi phạm trong sản xuất kinh doanh vàng miếng, nhất là các hành vi vi phạm pháp luật, buôn lậu, thẩm lậu.
Trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá, cạnh tranh không đúng quy định.
Trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật, kịp thời chuyển ngay hồ sơ đến Bộ Công an và các cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.
Tiếp tục rà soát kỹ lưỡng, đánh giá, tổng kết việc thực hiện Nghị định số 24 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012 để nghiên cứu, đề xuất các giải pháp.
Chính sách quản lý thị trường vàng phù hợp với thực tiễn, đúng quy định pháp luật, có công cụ kiểm soát, quản lý hiệu quả, hiệu lực đối với thị trường vàng.
Và có chế tài xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật đối với hoạt động kinh doanh vàng.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan có liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Khẩn trương thực hiện ngay các giải pháp quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả, yêu cầu các doanh nghiệp đơn vị kinh doanh vàng.
Thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử trong hoạt động kinh doanh, mua bán vàng theo từng lần, kiên quyết không để chậm trễ.
Hoàn thành chậm nhất trong quý 2 năm 2024.
Các bộ Công an, Tài chính, Công thương, Kế hoạch và Đầu tư, Thông tin và Truyền thông, Khoa học và Công nghệ, Tư pháp, Thanh tra Chính phủ.
Lực lượng biên phòng, thuế, hải quan, quản lý thị trường, cơ quan liên quan đến quản lý nhà nước về cạnh tranh.
Và các cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao, chủ động thực hiện các nhiệm vụ giải pháp phù hợp.
Hiệu quả theo thẩm quyền và quy định pháp luật. Phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong việc quản lý, bình ổn thị trường vàng.
Bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh vàng theo đúng quy định tại Nghị định số 24 năm 2012 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012 và các quy định khác có liên quan.
Kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền các vấn đề vượt thẩm quyền phát sinh. Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.